Cảnh sát cứu sống 4 người đuối nước được thăng vượt cấp từ trung úy lên đại úy.
Gần 100 người thương vong do tai nạn giao thông trong 3 ngày nghỉ lễ.
Trường mầm non ở Hà Nội sẵn sàng đón trẻ quay lại lớp.
Quảng Châu đóng cửa để ngăn bùng dịch.
Phong tỏa Thượng Hải, từ hoảng loạn mua sắm đến bán khóa học sinh tồn.
Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin sáng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ từ trung úy lên đại úy đối với anh Thái Ngô Hiếu.
Sinh năm 1989, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc cứu sống bốn người bị đuối nước.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày 10 tháng.
4, trong lúc tắm biển tại bãi tắm khu resort Genna thuộc xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trung úy Thái Ngô Hiếu nghe có người dân kêu cứu và phát hiện một nhóm thanh niên xảy ra đuối nước tập thể.
Tại khu vực nước rất sâu, chảy xiết và sóng biển lớn.
Sự việc xảy ra vô cùng nhanh chóng, khiến những người dân hoảng loạn và không thể ứng cứu kịp thời.
Với tinh thần dũng cảm ngay lập tức, anh Hiếu đã nhanh chóng bơi ra khu vực bị nạn.
Anh Dũng chiến đấu với con sóng lớn để cứu người, trực tiếp đưa được bốn người vào bờ.
Bằng kỹ năng nghiệp vụ, Trung úy Hiếu đã thực hiện sơ cứu tại chỗ, cứu sống 4 nạn nhân.
Sau đó tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng và nhân dân sở tại, tổ chức tìm kiếm được thi thể một nạn nhân còn lại.
Trong quá trình công tác, Trung úy Hiếu đã tham gia 39 lượt cứu nạn cứu hộ và đã cứu sống được 11 người.
Tìm kiếm được 37 thi thể nạn nhân, tham gia di chuyển hơn 50 hộ dân bị ngập lụt đến nơi an toàn.
Với những thành tích đã đạt được.
Đặc biệt là hành động hết sức dũng cảm, không sợ hiểm nguy gian khổ.
Xả thân chấp nhận hy sinh đến tính mạng để cứu người dân bị đuối nước.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm với nhân dân.
Để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Ngày 11 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ từ trung úy lên đại úy đối với anh Thái Ngô Hiếu.
Cán bộ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Sáng cùng ngày 11 tháng 4, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương.
Khen ngợi Trung úy Thái Ngô Hiếu vì đã có hành động dũng cảm cứu được nhiều người đang bị đuối nước.
Hy vọng tấm gương của chiến sĩ Thái Ngô Hiếu sẽ là tấm gương cho thế hệ trẻ hiện nay.
Về tinh thần dũng cảm và tấm lòng nhân hậu cứu người cứu đời.
Ngày 11 tháng 4, thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong 3 ngày nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương 2022, từ ngày 9 tháng 4 đến 11 tháng 4.
Toàn quốc xảy ra 81 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 37 người, bị thương 52 người.
Trong đó có một vụ tai nạn giao thông đường bộ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Cũng trong 3 ngày nghỉ lễ vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của địa phương.
Đã kiểm tra xử lý 15.951 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 17,18 tỷ đồng, tạm giữ 62 xe ô tô.
Xe mô tô, tức 1.236 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó, vi phạm nồng độ cồn 1.040 trường hợp, 3.429 trường hợp vi phạm.
Được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của Cục Cảnh sát Giao thông trên các tuyến cao tốc.
Đã kiểm tra, xử lý 230 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước hơn 889 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 90 trường hợp, tạm giữ 9 phương tiện.
Trên lĩnh vực giao thông đường sắt và đường không, tình hình trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Chưa phát hiện tình hình vụ việc phức tạp.
Cụ thể về những vụ tai nạn nghiêm trọng, trong đó một vụ xảy ra tại Thanh Hóa.
Xe tải ủi bay xe 7 chỗ vào giải phân cách.
Báo An toàn Giao thông đưa tin, khoảng 13 h 40 phút ngày 11 tháng
4, trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Hoàng Quý, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Một xe ô tô con loại 7 chỗ ngồi đang sang đường thì bị một xe tải di chuyển trên quốc lộ 1.
Hướng Nam Bắc lao tới đâm phải, ủi bay xe 7 chỗ và giải phân cách cứng giữa đường.
Rất may vụ tai nạn không gây thiệt hại về người nhưng khiến cả hai xe bị hư hỏng nặng.
Giải phân cách cũng đã bị hỏng xô lệch.
Ngoài ra, vụ tai nạn còn khiến quốc lộ 1 bị ùn tắc kéo dài.
Đặc biệt vụ tai nạn vào ngày nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, mật độ xe lưu thông trên tuyến lớn.
Nên đã khiến toàn bộ xe từ phía đường tránh thành phố Thanh Hóa đi ra bị ùn tắc kéo dài.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Một vụ tai nạn khác, xe buýt va chạm xe máy tại ngã tư Thủ Đức, hai thợ hồ tử vong.
Theo thông tin ban đầu, cuối giờ chiều ngày 10 tháng 4, ông DVP, 60 tuổi, quê Bến Tre.
Cùng một người chưa rõ tên tuổi khác điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 54 B 4 3.
Lưu thông trên đường Lê Văn Việt theo hướng ra đường Võ Văn Ngân.
Khi đến khu vực ngã tư Thủ Đức, tp hcm thì xảy ra va chạm với xe buýt chạy tuyến 150.
Mang biển kiểm soát 51B 303 lưu thông trên xa lộ Hà Nội hướng từ tp hcm đi Đồng Nai.
Vụ va chạm khiến hai người đi xe máy bị đập đầu vào kính chắn gió trước xe buýt rồi ngã xuống đường.
Hậu quả cả hai người bị thương nặng và được đưa vào bệnh viện đa khoa khu vực Thủ Đức cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, cả hai sau đó đã không qua khỏi.
Được biết cả hai đang làm thợ hồ trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Nhận được thông tin, công an tp Thủ Đức nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 4, một đợt không khí lạnh yếu tăng cường xuống miền Bắc.
Tiếp đó vào ngày 16 tháng 4, không khí lạnh tăng cường mạnh hơn nên nhiệt giảm, trời mưa rông.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Vào ngày 15 tháng 4, các tỉnh miền Bắc chịu ảnh hưởng của một đợt không khí lạnh yếu.
Khiến trời nhiều mây, có mưa nhỏ nên nhiệt giảm nhẹ.
Sau đó khoảng ngày 16 tháng 4, không khí lạnh hoạt động mạnh hơn gây mưa rào và rông cho toàn miền Bắc.
Trong mưa rông cần đề phòng tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa có thể kéo dài đến khoảng ngày 17 tháng 4.
Sau giảm mưa chỉ còn tập trung chủ yếu tại khu vực Tây Bắc vào đêm và sáng.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên nền nhiệt độ ở Bắc Bộ có xu hướng giảm.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 4, trời chuyển lạnh.
Riêng ngày 18 tháng 4, trời có khả năng chuyển rét.
Thủ đô Hà Nội trong 2 ngày 15 đến 16 tháng 4 trời nhiều mây, có mưa nhỏ.
Nhiệt độ giao động từ 22 đến 28 độ C.
Từ ngày 17 tháng 4, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn 20 hai mươi ba độ C.
Trời nhiều mây, có mưa rông.
Đến ngày 18 tháng 4 trời còn mưa.
Mưa rào, nhiệt độ trong ngày giao động từ 19 đến 24 độ C.
Cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Có mưa rông rải rác từ khoảng ngày 16 đến ngày 18 tháng 4.
Nền nhiệt giảm, trời chuyển lạnh, có mưa chuyển rét.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay cho đến đầu tháng 5.
Miền Bắc vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của các đợt không khí lạnh.
Tuy nhiên, các đợt không khí lạnh cuối mùa chủ yếu gây mưa rào và rông.
Trời chỉ chuyển lạnh hoặc chuyển rét trong thời gian ngắn.
Trong mưa rông có khả năng cao xảy ra lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do sự tranh chấp của hai khối khí trái chiều trong thời điểm giao mùa.
Ngay sau đợt mưa rông ngày 17 đến 18 tháng 4, khoảng ngày 20 tháng 4.
Do hội tụ mực 5.000 m nên khu vực miền Bắc có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, những ngày tới tiếp tục có mưa chuyển mùa.
Cục bộ có mưa rào vào chiều tối, ngày nắng, riêng từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 4.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam nên khu vực có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Dự báo từ nay đến ngày 20 tháng 4, tổng lượng mưa tại khu vực Tây Bắc phổ biến từ 150 đến 250 mm.
Khu vực Đông Bắc phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Khu vực Trung Bộ phổ biến từ 70 130 mm.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến từ 80 170 mm.
Cũng trong những ngày tới, nắng nóng đầu mùa có thể xảy ra.
Cục bộ tại khu vực Tây Bắc và Trung Bộ, gần nhất là ngày 13 tháng 4, sau đó tạm giảm.
Dự báo năm nay nắng nóng có xu hướng gia tăng hơn trong tháng 5 tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Tuy nhiên, đợt nắng nóng sẽ không kéo dài và gay gắt.
Ngày 13 tháng 4 tới, các trường mầm non tại Hà Nội sẽ chính thức đón trẻ trở lại học trực tiếp.
Tính tới thời điểm hiện tại, mặc dù còn nhiều khó khăn, nhưng về cơ bản công tác chuẩn bị đã được hoàn tất.
Theo quy định của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội, toàn bộ trẻ mầm non ở các quận, huyện, thị xã.
Trên địa bàn thành phố sẽ chính thức được trở lại trường học trực tiếp từ ngày 13 tháng 4.
Sau gần một năm phải tạm đóng cửa do dịch COVID-19, các cơ sở giáo dục mầm non đang tích cực tập trung.
Giả soát lại hệ thống cơ sở vật chất, trang thiết bị, đồ dùng học tập cũng như lên phương án chi tiết để đón trẻ.
Cô Đinh Thị Phương Lan, quản lý trường mầm non Thăng Long Academy cho hay.
Từ cách đây khoảng 2 tuần, Thăng Long Academy đã khởi động sẵn sàng cho phương án đón trẻ tới trường.
Cô Phương Lan cho hay, chúng tôi đã chủ động ra soát lại hệ thống cơ sở vật chất.
Đồng thời gọi lại các cán bộ giáo viên trước kia, đồng thời thỏa thuận tăng lương để giữ người.
Do đó, gần như 100% nhân sự bao gồm giáo viên, nhà bếp và các bộ phận khác đã sẵn sàng cho ngày mở lại trường.
Nhân dịp nghỉ lễ giỗ tổ, trường Thăng Long Academy cũng tiến hành phun khử khuẩn, tổng vệ sinh các phòng học.
Đại diện nhà trường cho hay, tính đến thời điểm hiện tại, qua khảo sát đã có ít nhất 90% phụ huynh.
Sẽ đưa trẻ tới lớp vào ngày 13 tháng 4.
Tại huyện Gia Lâm, cô Nguyễn Thị Tuyết Lan, hiệu trưởng trường mầm non Phú Thị cho biết.
Vào sáng ngày 13 tháng 4, trường Phú Thị sẽ huy động toàn bộ cán bộ, giáo viên, nhân viên tham gia công tác đón trẻ vào mỗi sáng.
Nhà trường cũng sẽ tận dụng các đồ dùng có sẵn để phân luồng học sinh từ cổng trường.
Khi đó mỗi lớp sẽ phải có một cô ở dưới sân và một cô ở trên lớp.
Theo thống kê, Hà Nội đang có hơn 500.000 học sinh mầm non, trong đó khoảng 28% trẻ theo học tại các trường ngoài công lập.
Trước đó, để chuẩn bị cho.
Cấp học mầm non trở lại trường, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội đã chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã lấy ý kiến cha mẹ trẻ mầm non.
Kết quả đã có hơn 80 cha mẹ trẻ mầm non thống nhất cho các cháu đi học trực tiếp tại trường.
Việc đi học trực tiếp thực hiện trên tinh thần tự nguyện.
Đồng thuận của cha mẹ học sinh, tổ chức hoạt động bán chú sẽ học hai buổi trên một ngày.
Dù tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, tuy nhiên để đảm bảo an toàn về sức khỏe cho học sinh mầm non đi học.
Trường học và các cơ sở giáo dục phải đạt yêu cầu an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Chuẩn bị tốt các điều kiện về cơ sở vật chất, xây dựng kế hoạch diễn tập xử lý khi có tình huống cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh là F.
Tổ chức tổng vệ sinh môi trường, khử khuẩn trước và sau buổi học.
Chuyển sang những tin tức COVID-19 thế giới.
Thưa quý vị, mới đây Quảng Châu trở thành đô thị lớn tiếp theo của Trung Quốc bị phong tỏa nghiêm ngặt với người ngoại tỉnh.
Nhằm kiểm soát đà lây lan của dịch covid mười chín.
Người dân từ bên ngoài hiện không thể đi vào thành phố.
Trong khi đó, chỉ những cư dân Quảng Châu có lý do đặc biệt mới được phép rời khỏi đây.
Với điều kiện có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 48 giờ.
Các trường học tại Quảng Châu đã chuyển sang học trực tuyến từ tuần trước.
Trong khi đó, một trung tâm triển lãm lớn đã được chuyển đổi thành bệnh viện giã chiến, phục vụ cách ly và chăm sóc bệnh nhân COVID-19.
Mức độ phong tỏa hiện nay là điều Quảng Châu chưa từng đối mặt từ khi dịch bệnh bùng phát.
Toàn bộ 11 quận của thành phố Quảng Châu.
Đã bắt đầu đợt xét nghiệm diện rộng từ tuần trước.
Qua đó phát hiện 23 ca dương tính với virus sars cov hai.
Trong ngày 11 tháng 4, Quảng Châu ghi nhận thêm 27 ca mắc covid mười chín nhưng không có ca tử vong.
Trong khi đó, Thượng Hải đã bước vào tuần lễ phong tỏa thứ ba.
Trong ngày 11 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận 26.087 ca mắc COVID-19, nhưng chỉ 914 trường hợp có triệu chứng.
China Daily thừa nhận các biện pháp phòng chống dịch bệnh tại Thượng Hải không hoàn hảo.
Tuy vậy, nhà chức trách Thượng Hải khẳng định.
Vẫn đảm bảo nguồn cung nhu yếu phẩm thường nhật cho người dân.
Trung Quốc đang trải qua đợt bùng phát dịch bệnh tồi tệ nhất từ khi COVID-19 xuất hiện.
Đến nay, Trung Quốc tiếp tục theo đuổi các biện pháp phong tỏa nghiêm ngặt theo chính sách Zero COVID-19.
Sau khi xuất hiện thông tin người dân Thượng Hải chật vật tìm kiếm thực phẩm trong tình trạng bị phong tỏa.
Thì tích trữ thực phẩm đã trở thành một chủ đề nóng trên mạng xã hội Trung Quốc.
Trong tuần qua, hãng tin truyền thông và blogger Trung Quốc đăng tải hàng loạt bài hướng dẫn.
Giúp người dân xoay sở trong tình trạng phong tỏa.
Một trang web y tế nổi tiếng có tên Dr. Glove đã công bố danh sách những vật dụng mà người dân cần.
Nếu họ đột ngột bị cách ly và lời khuyên về việc lưu trữ thực phẩm trong thời gian dài.
Hôm 10 tháng 4, một chủ đề thịnh hành trên mạng xã hội Weibo.
Tôi nên chuẩn bị những gì trong trường hợp bất ngờ nhận được thông báo cách ly?
Đã thu hút hơn 41 triệu lượt xem với 14.000 bình luận.
Một bài đăng phổ biến khác được lan truyền trên mạng xã hội Trung Quốc.
Khuyên cáo các hộ gia đình tích trữ nhu yếu phẩm như gạo, dầu ăn, nước uống, sản phẩm vệ sinh phụ nữ và giấy vệ sinh.
Lo xa hơn, một blogger thậm chí đã thành lập một nhóm sinh tồn.
Bán các khóa học về cách sống sót trong thảm họa với giá 299 nhân dân tệ, khoảng 47 đô la Mỹ.
Sự quan tâm của người dân ngày càng tăng khi xuất hiện thông tin về tình trạng thiếu lương thực tại Thượng Hải.
Nơi hầu hết 25 triệu cư dân ở trong nhà từ một tuần trở lên.
Theo tờ South China Morning Post Hồng Kông, người dân cho biết.
Các kênh đặt hàng trực tuyến hầu hết đều hết hàng và việc phân phối thực phẩm ở khu vực lân cận bị gián đoạn.
Bà Helena Zhang tại Bắc Kinh đã mua gần 20 kg cà chua, khoai tây, đậu lăng và xoài trong tuần qua.
Nhưng lo vẫn không đủ và đang có kế hoạch mua thêm gạo, bột mì và các nhu yếu phẩm khác.
Bà Giang cho biết một số bạn bè của bà thấy không cần thiết phải tích trữ thực phẩm.
Và tin rằng chính phủ có thể đảm bảo nguồn cung thực phẩm tại siêu thị.
Nhưng cảnh tượng ở Thượng Hải khiến bà nghi ngờ về điều đó.
Đợt mua hàng số lượng lớn gần đây nhất của bà Giang do ảnh hưởng từ tình hình hỗn loạn ở Thượng Hải.
Và một phần từ kinh nghiệm bản thân khi trải qua những giai đoạn đầu của đại dịch COVID-19.
Ở miền Nam Trung Quốc cũng xuất hiện thông tin về tình trạng người dân mua hàng ồ ạt.
Một phụ nữ tại Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông cho biết, khi cô đến một siêu thị vào sáng ngày 10 tháng 4.
Thì nhiều mặt hàng đã hết và cô nhận thấy nhiều đồ ăn được đặt trực tuyến.
Trong khi đó, theo Reuters, các nhà chức trách ở trung tâm tài chính Thượng Hải cho biết.
Sẽ bắt đầu dỡ bỏ phong tỏa ở một số khu vực từ ngày 11 tháng 4.
Bất chấp ghi nhận hơn 25.000 ca mắc COVID-19 trong 24 giờ qua.
Trước tình hình dịch như hiện nay, giới chức thành phố Thượng Hải của Trung Quốc.
Đã phân chia toàn bộ thành phố thành những vùng theo ba loại.
Trong nỗ lực vượt qua số ca mắc COVID-19 gia tăng hiện nay.
Phát biểu tại cuộc họp báo ngày 11 tháng 4, giới chức thành phố cho biết.
Đã chỉ định 7.624 khu vực quản lý bị phong tỏa, 2.460 khu vực kiểm soát hạn chế.
Và 7.565 khu vực phòng ngừa.
Theo đó, khu vực quản lý bị phong tỏa là những cộng đồng dân cư làng mạc.
Các đơn vị lao động hoặc điểm tụ tập ghi nhận các ca mắc covid mười chín trong 7 ngày qua.
Những người tại các khu vực này sẽ trải qua 7 ngày quản lý phong tỏa.
Và tiếp đó là 7 ngày theo dõi sức khỏe tại nhà.
Các dịch vụ thiết yếu sẽ được cung cấp tới tận nhà.
Vùng kiểm soát hạn chế là những khu dân cư không có ca mắc covid mười chín nào trong 7 ngày qua.
Trong vòng 7 ngày này, người dân khu vực này sẽ theo dõi sức khỏe tại nhà.
Những người có nhu cầu cấp thiết ra ngoài như đến bệnh viện.
Trong hai khu vực nói trên có thể rời khu sinh sống của mình vì lý do này.
Song hoạt động di chuyển của họ chịu sự quản lý chặt chẽ.
Trong khi đó, vùng phòng ngừa là những khu dân cư không có ca mắc covid mười chín nào trong 14 ngày qua.
Người dân tại vùng này về nguyên tắc được phép di chuyển tại nơi mà họ sinh sống.
Với hạn chế nghiêm ngặt về quy mô tụ tập.
Tuy nhiên họ vẫn bị cấm đi tới hai vùng nói trên.
Giới chức thành phố Thượng Hải cho biết, việc phân chia mỗi khu vực có thể được điều chỉnh nhằm đối.
Với bất kỳ sự thay đổi nào về tình hình dịch bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây nhanh chóng.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân nơi công cộng.
Như xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.